Sáng nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện bắt quả tang một xe tải vận chuyển gỗ xoan đào nhập khẩu.
Nhưng không chấp hành đầy đủ các quy định của pháp luật về hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Trước đó, sáng ngày 31 tháng 10, trong lúc tuần tra kiểm soát đến khu vực xã Vĩnh Gia, huyện Tri Tôn.
Tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh phát hiện xe ô tô tải do tài xế Lê Thanh Vũ.
Trú tại huyện Tri Tôn điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có chở 3 tấn gỗ chủng loại gỗ xoan đào có nguồn gốc nhập khẩu.
Nhưng không chấp hành đầy đủ các quy định của pháp luật về hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số gỗ trên và bàn giao công an huyện Tri Tôn.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.